các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bà Yến lo lắng đó là đến nay chưa rõ hướng dẫn nếu đi học trở lại, một trẻ mắc covid mười chín thì cả lớp có phải nghỉ học hay không.
Vì theo hướng dẫn trước đó của Bộ Y tế, đối với trẻ mầm non, một em trở thành F, cả lớp nghỉ học một tuần.
Nếu vẫn áp dụng quy định này sẽ gây ra khó khăn, xáo trộn rất lớn cho phụ huynh và nhà trường, cũng như khó để có thể hoạt động ổn định.
Bà Khúc Thị Trang, hiệu trưởng trường mầm non Tràng An, Thanh Oai, Hà Nội cho biết.
Điều cốt yếu nhất để đón trẻ chính là môi trường an toàn, do đó phải đi dò từng con ốc đồ chơi, quạt điện, nhà vệ sinh, nơi nào chưa an toàn phải bỏ đi hoặc sửa chữa.
Như những cơ sở khác, nỗi lo của trường này khi hoạt động trở lại đó là thiếu giáo viên và sự ủng hộ của phụ huynh.
Bà Trang nói, trước đây có 30 giáo viên thì nay chỉ còn khoảng chục người do nghỉ dịch quá lâu, các cô đều đã chuyển việc.
Khi gọi trở lại trường làm việc, một số cô đề nghị tăng lương mới đi.
Trong khi chưa biết sẽ có bao nhiêu trẻ đi học. Nhân sự nhà bếp, tạp vụ cũng đều nghỉ hết, nay phải tuyển mới.
Trước mắt, các cơ sở phải huy động giáo viên lẫn nhau để đảm bảo mỗi lớp hai cô.
Mở cửa trường mầm non, Hà Nội yêu cầu các cơ sở giáo dục mở cửa trên tinh thần tự nguyện, đồng thuận của cha mẹ học sinh.
Trên thực tế thời gian qua, phụ huynh đã phải gửi con ở các lớp học chui để đi làm.
Do đó, rất mong trường học mở cửa cho trẻ tới trường.
Nhiều trường khảo sát, phụ huynh đồng ý cho trẻ đi học từ 90 đến
Trưởng phòng giáo dục và đào tạo huyện Mê Linh, ông Nguyễn Văn Hậu cho biết.
Phòng Giáo dục và Đào tạo đã họp với các trường công lập và tư thục để lưu ý.
Trong đó nhấn mạnh, mở cửa phải đảm bảo an toàn, có phương án phòng chống dịch.
Đặc biệt, các trường mở cửa sẽ tổ chức ngay việc ăn bán chú.
Nên phải xây dựng thực đơn, khẩu phần chuẩn, khoa học và đảm bảo an toàn thực phẩm.
Trường học cũng được lưu ý.
Tâm sinh lý của trẻ lâu ngày không đến trường để có những hoạt động giúp trẻ làm quen.
Tránh để xảy ra chuyện xung đột giữa giáo viên và phụ huynh.
Khác với học sinh các cấp, việc trẻ mầm non đi học trở lại cần phải được chuẩn bị chú đáo hơn.
Cả về tâm lý lẫn cơ sở vật chất cho các em.
Các bậc phụ huynh và nhà trường cần phối hợp thật tốt để các em học sinh mẫu giáo.
Có thể đến trường trở lại một cách thuận lợi nhất.